Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Và các đơn vị liên quan, đồng thời ra các quyết định và lệnh sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Cao Minh Quang.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh.
Và lệnh khám xét đối với Dương Huy Liệu, nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Y tế.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Nam Liên, nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính.
Nguyên Phó trưởng ban quản lý thực hiện kế hoạch phòng chống dịch cúm AH5N1 Bộ Y tế.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Nguyễn Nam Liên hiện đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra tại Bộ Y tế.
Công ty cổ phần công nghệ Việt Á và các đơn vị liên quan.
Theo điều tra, các bị can tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý không báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng.
Giữ lại 3.848.000 đô la Mỹ tiền giảm giá mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước.
Gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
trần văn phương nguyên kế hoạch tài chính bộ y tế
Đảng ủy Dân chính Đảng tỉnh Cà Mau, trú tại phường 7 thành phố Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt tạm giam về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra, tháng 5 năm 2019, Văn phòng Đảng ủy Dân chính Đảng phân công Trần Văn Phương.
Thực hiện nhiệm vụ kế toán, theo dõi tài chính cơ quan và quản lý công tác thu nộp đảng phí của Đảng ủy.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Phương thu đảng phí với số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Nhưng chỉ nộp về cơ quan chức năng hơn 500 triệu đồng, còn lại trên 1,3 tỷ đồng Phương chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành lệnh khám xét nơi ở của Trần Văn Phương để thu giữ tài liệu có liên quan.
Gian cảnh giao bán xe trên mạng rồi cướp tài sản, ba đối tượng gồm Đoàn Thanh Hải, Nguyễn Hoàng Tuấn và Trần Lê Anh Phóng.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa, vừa bị công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu.
Ngày mười tháng 3, anh Nguyễn Văn Phát cùng với Trần Tuấn Mỹ gặp Trần Lê Anh Phòng để mua xe máy.
Tại đây, Phòng gọi điện cho Đoàn Thanh Hải điều khiển xe máy đến cho Phát xem xe.
Và Phát đồng ý mua xe với giá 7 triệu đồng, đồng thời yêu cầu Hải về nhà lấy giàn vỏ nhựa của xe còn thiếu.
Sau đó, Hải tiếp tục điều khiển xe máy chở anh Phát cùng Mỹ về phòng trọ của Nguyễn Hoàng Tuấn.
Để giả vờ cùng Tuấn điều khiển xe máy vừa bán cho anh Mỹ để đi thay một số phụ tùng còn thiếu.
Khi Tuấn cùng Hải định leo lên xe máy tẩu thoát thì bị anh Phát và Mỹ chặn lại.
Ngay lúc này, Hải đã lấy một con dao được cất giấu dưới yên xe đưa ra đe dọa, khiến Phát và Mỹ hoảng sợ bỏ chạy.
Sau khi cướp được xe, cả hai tiếp tục điều khiển xe máy đến khu vực công viên 30 tháng.
Thuộc phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa để thay ổ khóa thì bị công an phường Tân Biên phát hiện bắt giữ.
Tại trụ sở công an, Hải và Tuấn thừa nhận hành vi cùng đối tượng Phòng.
Dàn cảnh mua bán xe máy để cướp tài sản, lấy tiền chia nhau tiêu xài. Lúc bán xong thì em kêu hai người đấy đi chung em về phòng của Tuấn để lấy bẩn. Thì lúc về tới phòng Tuấn ấy, thì em vô gọi Tuấn và kêu Tuấn đi lấy.
Sau khi bắt giữ được các đối tượng liên quan, công an đã thu giữ xe máy.
Số tiền các đối tượng giàn cảnh cướp được và con dao hung khí gây án.
Hiện các đối tượng cùng tang vật đã được công an phường Tân Biên bàn giao cho công an thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Ngoài vụ cướp trên, cảnh sát nghi ngờ.
Nhóm này còn liên quan một số vụ án khác.
Là lợi dụng việc mua bán xe trên mạng xã hội.
Khi nạn nhân đồng ý mua xe sẽ tiến hành giao dịch.
Sau đó đối tượng sẽ viện ra những lý do để chưa giao xe.
Và sẽ hẹn nạn nhân đến một địa điểm nào đó.
Sau đó dùng hành vi là đe dọa khống chế.
Dùng vũ lực để cho nạn nhân bỏ chạy và chiếm đoạt lại chiếc xe của mình.
Cũng như cái tiền giao dịch của việc mua bán xe.
Qua vụ án trên, để phòng ngừa hành vi cướp tài sản.
Cơ quan công an cảnh báo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Nhất là đối với những người tiêu dùng mua hàng trên mạng.
Chỉ nên mua hàng ở những website uy tín được cấp phép hoạt động.
Cũng như có thông tin liên lạc rõ ràng.
Đặc biệt không nên giao dịch ở những nơi vắng vẻ.
Khi xảy ra vụ việc, cần nhanh chóng thông tin cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để điều tra làm rõ.
Chỉ trong thời gian ngắn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã liên tục phát hiện.
Bắt quả tang nhiều đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể tại quán cà phê Casey số 5 đường Lê Lợi, phường Vĩnh Ninh.
Lực lượng công an bắt quả tang Trần Đại Phước, trú tại phường Đông Ba.
Tàng trữ trái phép 99 viên nén ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm hơn 17 gam ma túy dạng ketamin.
Tổng tăng vật thu giữ được là hơn 52 gam ma túy tổng hợp.
Tại khu vực đường Bùi Thị Xuân, phường Phương Đức, lực lượng công an tiếp tục phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Trương Trọng Trường và Cao Thọ Thô tàng trữ trái phép hơn 490 viên ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trường, lực lượng công an thu giữ thêm gần 2,4 kg ma túy tổng hợp.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các vụ án để xử lý theo quy định.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Một vụ vận chuyển 2.000 kit test nhanh kháng nguyên COVID-19 không có hóa đơn chứng tử.
Vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Cụ thể tại km số 62 500 quốc lộ 1A thuộc địa phận huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe ô tô do Vi Văn Thế.
Trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn điều khiển, phát hiện trên xe có 2.000 kit test nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, tổng trị giá hàng hóa khoảng 70 triệu đồng.
Lái xe khai nhận vận chuyển thuê từ Cao Bằng về Ninh Bình.
Hiện các lực lượng đang tiến hành xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng vừa khám phá nhanh một vụ cướp tài sản táo tợn.
Đối tượng vào tận nhà dùng dao khống chế chủ nhà để cướp tài sản.
Vào khoảng 22 h ngày chín tháng 3, bà Nông Thị Đương, trú tại xã Đàm Thủy, nằm ngủ tại nhà riêng.
Thì bị một đối tượng lẻn vào dùng dao uy hiếp cướp số tiền khoảng 15 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Trùng Khánh phối hợp với Công an xã Đàm Thủy.
Và lực lượng chức năng vào cuộc xác minh truy tìm thủ phạm.
Từ những thông tin do nạn nhân cung cấp và các tài liệu thu thập được.
Cơ quan công an xác định Nông Đình Lợi, chú cùng xóm với nạn nhân, là đối tượng thực hiện vụ cướp.
Tại cơ quan điều tra, Lợi thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Lợi là đối tượng nghiện ma túy, sau khi cướp, đối tượng đã sử dụng 1,5 triệu đồng để mua ma túy sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trần Văn Phương, nguyên kế toán Đảng ủy Dân chính Đảng tỉnh Cà Mau.
Trú tại phường 7 thành phố Cà Mau về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 5 năm 2019, Văn phòng Đảng ủy Dân chính Đảng.
Phân công Trần Văn Phương thực hiện nhiệm vụ kế toán, theo dõi tài chính cơ quan.
Và quản lý công tác thu nộp đảng phí của Đảng ủy.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Phương thu đảng phí với số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Nhưng chỉ nộp về cơ quan chức năng hơn 500 triệu đồng, còn lại số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Phương chiếm đoạt và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành lệnh khám xét nơi ở của Trần Văn Phương để thu giữ tài liệu có liên quan.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc và gá bạc.
Vào ngày 10 tháng 3, tại nhà của Nguyễn Thị Phượng, phòng cảnh sát hình sự bất ngờ ập vào.
Bắt quả tang hàng chục đối tượng đang đánh bạc với hình thức đánh bài cào ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ bao gồm trên 230 triệu đồng, 52 lá bài tây, 4 bộ bài tây, 7 điện thoại di động.
Và một số vật dụng liên quan khác.
Tụ điểm đánh bài cào này do đối tượng Lê Bửu Châu đứng ra tổ chức.
Thường xuyên thay đổi địa điểm để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục làm rõ và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Để xử lý theo quy định.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.